Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với một nữ giám đốc công ty nông sản.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, những tháng gần đây liên tiếp có nhiều người dân.
trú tại địa bàn huyện Ea Leo đến công an huyện và công an tỉnh Đắk Lắk.
Tố cáo Nguyễn Thị Thúy Kiều, 42 tuổi, trú tại thị trấn Ea Drang, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu nông sản Đăng Anh.
Lừa đảo, chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng và hàng trăm tấn hồ tiêu cà phê.
Vào cuộc điều tra, đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an huyện Ea Hờ Leo đã thu thập đầy đủ chứng cứ.
Để bắt tạm giam Huỳnh Thị Thúy Kiều.
Quá trình điều tra, chúng tôi xác định cái thủ đoạn của bị can đó là đưa ra các thông tin gian dối.
Trong quá trình kinh doanh thì bị can đã mất khả năng trả nợ.
Tuy nhiên sau đó thì bị can đã đưa ra những thông tin gian dối.
Làm cho bị hại tin tưởng, giao tiền và ký gửi nông sản.
Nhưng sau đó thì bị can đã sử dụng số tiền đó để trả nợ những người chủ nợ trước.
Và dẫn đến mất khả năng trả nợ.
Hiện nay thì bị can đang nợ khoảng 60 hộ dân trên địa bàn huyện Ea Leo.
Theo cơ quan điều tra, ngày 17 tháng 3 năm 2021.
Kiều thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu nông sản Đăng Anh.
Có trụ sở tại thị trấn Ea Drang, huyện Ea Leo.
Để thu mua nông sản và nhận ký gửi nông sản rồi bán cho các doanh nghiệp.
Đến tháng 7 năm 2021, mặc dù đã mất khả năng trả nợ cho các chủ nợ.
Và những người mua bán ký gửi cà phê, hồ tiêu.
Nhưng Kiều vẫn tiếp tục đưa ra thông tin gian dối để vay tiền.
Nhận ký gửi nông sản của rất nhiều người khác để lấy tiền trả nợ cũ.
Trong quá trình mua bán thua lỗ, tôi có vay mượn tiền của một số người.
Và hàng hóa của những người dân.
Để tạo lòng tin thì tôi vẫn hoạt động mua bán bình thường.
Rồi cứ mượn của người này rồi đập cho người kia.
Thì đến bây giờ thì tôi còn nợ khoảng 200 tấn cà và khoảng 100 tấn tiêu.
Và khoảng là 40 tỷ tiền.
Tính đến cuối tháng 8 năm 2022, đã có 60 người làm đơn tố cáo Kiều.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên 180 tấn cà phê nhân.
Trên 26 tấn tiêu.
Với số tiền hơn.
52 tỷ đồng.
Khám xét nhà và công ty của Kiều.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu.
Tăng vật có liên quan.
Thì qua đây thì chúng tôi khuyến cáo những cái doanh nghiệp mà kinh doanh nông sản.
Phải có sự trung thực, nghiêm túc, có trách nhiệm đối với những tài sản nhận ký gửi của người dân.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng khuyến cáo những người dân.
Trong quá trình ký gửi nông sản cũng phải chọn những doanh nghiệp có uy tín.
Đảm bảo để chúng ta ký gửi nông sản.
Để cái tài sản của chúng ta không bị mất mát.
Hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan điều tra cũng thông báo.
Những ai có liên quan hoặc là nạn nhân của vụ án trên.
Thì sớm đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Ở địa chỉ 58 Nguyễn Tất Thành.
Thành phố Buôn Ma Thuột.
Để được giải quyết theo quy định.